Thiên tai đã vô tình cướp đi sinh mạng của nhiều người dân trong đợt lũ lụt vừa qua.
Nhưng nổi bật trên cơn lũ lịch sử, chúng ta càng thấy rõ được tình người.
Mới đây, bất chấp nguy hiểm đến tính mạng, ông Nguyễn Thành Phước là một cựu chiến binh đã 73 tuổi.
Đã dũng cảm lao xuống dòng nước lũ, cứu thoát người bị lũ cuốn.
Để biểu dương gương sáng này, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã đến thăm.
Và trao 3 triệu đồng tặng thưởng ông Nguyễn Thành Phước ở thôn Thanh Tuyền, xã Thủy Thanh, thị xã Hương Thủy.
Trưa 15 tháng 12, chị Nguyễn Thị Thúy Hằng, 19 tuổi, thường trú xã Thủy Thanh, sinh viên trường Cao đẳng Y Dược Huế.
Đi xe máy trên đường đi học về đến gần nhà, đoạn ngã ba đường thôn Thanh Tuyền, gần nhà ông Nguyễn Thanh Phước.
Đã bị nước lớn và chảy mạnh cuốn trôi cả người và xe.
Bà Phan Thúy Nguyệt, 68 tuổi, vợ ông Nguyễn Thanh Phước nghe thấy tiếng kêu cứu.
Đã gọi ông Nguyễn Thanh Phước chạy ra cứu người bất chấp nguy hiểm.
Sau đó mọi người đến cùng ông Phước đưa nạn nhân lên ghe vào nhà sơ cứu.
Ông Nguyễn Thanh Phước là cựu chiến binh thời kháng chiến chống Mỹ.
Ông đang là ủy viên ban chấp hành Hội Cựu chiến binh xã Thủy Thanh.
Chi hội trưởng cựu chiến binh thôn Thanh Tuyền, xã Thủy Thanh.
Ông có 4 người con trai nhưng đều bị nhiễm chất độc da cam dioxin.